Sáng nay 20 tháng 8, Sở Ngoại vụ tỉnh Lào Cai nhận được thư liên hệ của Ban Ngoại vụ huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Thông báo về việc tiếp tục xả lũ trên sông Hồng do ảnh hưởng của bão khiến lưu vực sông Hồng xảy ra mưa lớn.
Nhà máy thủy điện Mã Đỗ Sơn Trung Quốc tiến hành xả lũ từ 9 h đến 17 h ngày hôm nay 20 tháng 8.
Khi đó mực nước sông Hồng sẽ dâng cao hơn.
Trước đó thì nước lũ trên sông Hồng dâng cao đã khiến một số tỉnh vùng hạ du bị ngập nặng, gây thiệt hại nhiều tài sản hoa màu của người dân.
Do đó, Sở Ngoại vụ tỉnh Lào Cai đã có công văn hỏa tốc số 362 thông báo về việc phía Trung Quốc tiếp tục xả lũ trên sông Hồng.
Và khuyến cáo người dân vùng hạ lưu cần chủ động đề phòng lũ lớn có thể tiếp tục xảy ra, chuẩn bị tốt các phương án ứng phó, giảm thiểu tối đa thiệt hại.